Ngày 3 tháng 12, trên quốc lộ 1 đoạn qua khu phố Long Bình, thị trấn Chí Thạnh, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Đã xảy ra cháy xe khách giường nằm, 25 hành khách trên xe đã may mắn thoát kịp ra ngoài.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy của công an tỉnh Phú Yên và công an huyện Tuy An.
Đã điều động 3 xe chuyên dụng cùng hơn 120 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để tham gia chữa cháy.
Đồng thời tổ chức phân luồng giao thông nhằm tránh ách tắc giao thông và đảm bảo an toàn trên tuyến quốc lộ.
Tuy nhiên do mức độ cháy chiếc xe khách dường nằm quá nhanh, đến 5 giờ sáng cùng ngày khi ngọn lửa được khống chế.
Thì chiếc xe và toàn bộ tài sản của hành khách đã bị thiêu rụi.
Hiện các cơ quan chức năng đang phối hợp điều tra để làm rõ nguyên nhân vụ cháy.